Thực hiện đề án vận động đồng bào dân tộc Mông thực hiện nếp sống văn minh, hiện nay mô hình bản người Mông tự quản đã được triển khai rất hiệu quả tại xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Nhờ đó mà cuộc sống kinh tế xã hội đã thay đổi rõ nét, tỷ lệ hộ nghèo giảm nhanh, an ninh trật tự được bảo đảm, những hủ tục lạc hậu từng bước được đẩy lùi.
Tại bản người Mông tự quản thôn Khe Táu, xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, hôm nay 71 hộ dân cùng cán bộ xã họp rút kinh nghiệm sau 2 năm thực hiện mô hình dân bản giúp nhau phát triển kinh tế.
Tỷ lệ hộ nghèo của bản đã giảm xuống hơn một nửa, chỉ còn hơn 20 hộ, người nghiện ma túy, tình trạng trộm cắp không xảy ra, các em học sinh đều được đến lớp đúng độ tuổi.

Phong Dụ Thượng là xã 135, địa hình rộng, chia cắt hơn 90% là người dân tộc thiểu số. Mông, Giao, Tày, Nùng, xã có 3 bản người Mông với 127 hộ, 778 nhân khẩu.
Hiện nay cả ba bản đều có mô hình người Mông tự quản. Trong năm 2018, trên địa bàn xã xảy ra trận lũ quét, người dân trong bản đã giúp nhau xây dựng lại nhà cửa, quyên góp thóc gạo san sẻ khó khăn cho hơn 15 hộ người Mông bị thiệt hại. Cuộc sống của đồng bào Mông trong bản đã thay đổi từng ngày.

Theo Ban Dân tộc tỉnh Yên Bái, đồng bào dân tộc Mông tại Yên Bái khoảng hơn 100.000 người, chiếm 11,07% dân số toàn tỉnh, cư trú tại 6 huyện, 41 xã, 244 thôn bản.
Việc thực hiện đề án đã mang lại chuyển biến rõ nét trong nhận thức của đồng bào dân tộc. Đến nay, 100% người Mông đã thực hiện ăn chung một Tết. Trong việc tang đã đưa người chết vào áo quan, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Nhiều cộng đồng người Mông đã tập trung phát triển kinh tế, áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, đẩy mạnh trồng, chăm sóc và bảo vệ rừng, từng bước nâng cao thu nhập cho cộng đồng.